Cần Thơ cũng là một địa phương đang chịu nhiều thiệt hại do sạt lở bờ sông kênh rạch gây ra.
Với 5 căn nhà bị sụp hoàn toàn, gần 70 căn bị sụp một phần, thiệt hại lên tới hơn 14 tỷ đồng.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ cũng cho biết thêm là từ đầu năm cho đến nay.
Đã có 22 điểm sạt lở xảy ra tại địa phương và cũng đã gây ra những thiệt hại mà chúng tôi vừa mới đề cập.
Mới đây, bờ sông Cái Tắc thuộc địa bàn ấp Nhân Lộc 1A, thị trấn Phong Điền, huyện Phong Điền bị sạt lở.
Làm một nửa đường giao thông nông thôn bị sụp xuống sông.
Đoạn sạt lở dài hơn 32 mét, ăn sâu vào bờ gần 4 mét.
Phần bờ sông và đường giao thông bị sụt lún xuống sâu hơn 1,5 mét so với mặt đường còn lại.
Sạt lở làm bờ kè bê tông do người dân xây dựng cùng nhiều cây cối bị chìm xuống sông.
Rất may, vụ sạt lở không ảnh hưởng đến nhà cửa và người dân đi lại trên đường.
Ngành chức năng và chính quyền địa phương tại thành phố Cần Thơ đã và đang triển khai nhiều công trình.
Giải pháp khắc phục sạt lở, củng cố bờ sông, kênh rạch, góp phần ổn định đời sống cho nhân dân.